Theo địa chỉ của một trang Facebook thuốc cảm cúm của Nhật.
Chúng tôi gọi điện thoại đến số hotline của cửa hàng.
Được quảng cáo là nơi phân phối thuốc Nhật chính hãng ở Mỹ Đình.
Loại thuốc này có giá là 465.000 đồng một hộp.
Thuốc cảm cúm của Nhật đúng không? Vâng ạ. Ờ, cái thuốc đấy thì là như thế nào đấy hả chị?
Chị muốn mua cho người lớn hay trẻ em dùng ạ?
Trẻ em chị ạ.
Trẻ em một hộp đấy là 465 nghìn chị ạ.
Từ 1 tuổi trở lên là dùng được.
Cái đấy nó dùng là để phòng hay là điều trị?
Nó là điều trị gì ạ?
Nếu mà mình cảm giác như là nó mới bị nhẹ nhẹ ấy, thì mình cũng dùng luôn được.
Bên em là bán online chị ạ.
Nếu mà chị qua thì em mang ra cũng được.
Có mặt tại nơi người bán hẹn.
Khoảng 5 phút sau.
Người phụ nữ mang theo một hộp thuốc điều trị cúm của Nhật cho chúng tôi.
Theo người này, đây là thuốc điều trị bệnh.
Hàng nội địa Nhật.
Được xách tay về Việt Nam.
Trẻ con mà cứ có triệu chứng, bắt đầu có triệu chứng là uống luôn.
Vâng ạ, cái này là chị Hoa cảm cúm cảm lạnh tổng hợp ạ.
cái này là của cái gì ạ
Hàng Nhật ho cảm cúm của trẻ em ấy. Cái này sao không có tiếng?
cái này sao không có tiếng việt ạ

cái này anh chứng là như thế nào đấy

Nhưng mà thường thường thì nó phải có cái.
Kiểu là của nhập khẩu ở đâu hay của công ty nào nhập khẩu?
thì có tiếng việt ở đây
cái này là sách tay ạ
à sách tay ạ
đây là dạng si rô hả
Xách tay anh ạ. À, xách tay.
cái này này nó không như thuốc ở việt nam
Dạng siro hả? Nó là dạng bột pha ấy ạ, nó sẽ uống. Cái loại này nó không như thuốc ở Việt Nam, nó có kháng sinh ấy, còn loại này nó không có kháng sinh.
em có được học qua dược chưa
Chưa? Em chưa, bên em là.
Hàng Nhật nhập khẩu về bán thôi.
Theo người này, hàng Nhật nội địa xách tay.
Sẽ có chất lượng tốt hơn so với hàng nhập khẩu.
Tuy nhiên, khi được hỏi.
Nếu có nguy cơ xảy ra khi uống.
Thì ai sẽ là người chịu trách nhiệm?
Người bán tỏ ra lúng túng.
Và đưa cho chúng tôi xem một tờ hóa đơn.
Mua hàng ở bên Nhật.
Và chỉ cam kết bán đúng hàng Nhật.
Chứ không nói ai sẽ là người chịu trách nhiệm.
Về chất lượng thuốc.
Nhưng mà xách tay như thế này bán.

nó có chiều trứng chiều con
thì ai chịu trách nhiệm

Cam kết bằng cái.
Chắc là anh không muốn lấy đúng không? Không, thì anh.
Anh hỏi tất cả là anh phải lấy rồi.
Nhưng mà cam kết bằng cái gì?
Em có cái gì để em chứng minh được đây là cái thuốc?
Đôi khi bị cạn.
Không? Nó tên ở ngoài đấy anh. Đâu? Đâu có dịch đâu. Bây giờ anh cứ xem mã vạch, anh quét mã vạch nó sẽ hiện sản phẩm Google. Anh quét nó không ra, anh vừa quét nó không ra. Thế ạ. Ừ, tên của nó như này anh có gõ Google nó cũng ra luôn. Google.
Tại địa chỉ bán thứ hai.
Ở quận Cầu Giấy.
Người bán cho biết.
Sản phẩm thuốc cúm vừa có tác dụng chữa cúm.
Vừa có tác dụng điều trị.
Tuy nhiên, thời điểm hiện nay.
Đang có dịch cúm.
Nhiều người có nhu cầu tìm mua.
Nên số lượng hàng rất khan hiếm.
Ở đây có cái thuốc cảm cúm đúng không?
Cho trẻ con không?
Cảm cúm cho trẻ con.
Chị vừa hết rồi.
Sao em thấy ở trên web mình có đúng không?
Cái thuốc đấy thì nó dùng, chị thấy dùng có được không?
Dùng được chứ.
Bán cái đấy chạy lắm.
Covid là các con mua cái đấy hết.
Chữa Covid ấy.
Vừa chữa Covid vừa chữa cúm.
mình uống trong khoảng bao lâu ạ
Lâu ạ? Trong bao lâu và như nào?
Tức là mình uống bao giờ thì dừng ấy ạ.
Hay là lúc nào khỏi bệnh? Không, em chỉ.
Cần uống hai.

Nếu mà bị nặng thì phải uống 2-3 ngày mẹ nhỉ?
không đâu bình thường chỉ uống một ngày hai ngày thôi
Ngày thôi, ngày hai gói là nó hết cảm cúm.
Một hộp của nó là bao tiền?

Theo lý giải của nhiều người bán hàng.
Thì giá của sản phẩm này.
Tùy thuộc vào lượng hàng lấy.
Nghĩa là ở cửa hàng nào.
Bán số lượng lớn.
Thì cửa hàng đó sẽ rẻ hơn.
Quay trở lại.
Cửa hàng bán thực phẩm chức năng cho trẻ.
Ở chương trình trước.
Sản phẩm thuốc chữa cúm.
Chỉ còn giá là 280.000 đồng.
Cho một sản phẩm.
Cái này là bao tiền hả?

Tám con ạ. Cái thuốc bột uống nó khỏi ngay.
Nhưng vẫn phải uống cho nó đủ 3 ngày.
Con không được dừng. Như thiên thần luôn.
Hôm trước ở chỗ kia thì lại báo cháu là.
Ờ, 300 mấy à?
nó cứ buồn ở đây vậy
Cô ạ. Ôi dồi, chúng nó cứ buôn ở đây về chúng nó bán lung tung.
cô bán thì cô còn bán xỉ được
cô bán thì cô còn bán xỉ được
Theo quy định của Bộ Y tế.
Các tổ chức cá nhân bán lẻ thuốc.
Đều phải có trình độ chuyên môn.
Về y dược.
Và có các chứng chỉ đào tạo cụ thể.
Việc mua bán dược phẩm tự do qua mạng.
Hay bán theo đường xách tay như hiện nay.
Là trái với pháp luật.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro cao.
Thuốc là một hàng hóa đặc biệt.
Cho nên rõ ràng là phải được.
Không giống như những các hàng hóa.
Đấy, mà phải bán ở tại các hiệu thuốc.
Thế thì tại sao người ta lại quy định như vậy?
Là bởi vì thuốc.
Là phải đặc biệt là những cái loại.
Mà không được gọi là bán tự do.
Mà phải theo đơn.
Của thầy thuốc.
Ngoài công dụng trong phòng.
Và điều trị bệnh.
Thuốc luôn tiềm ẩn nguy cơ.
Xảy ra các tác dụng không mong muốn.
Do đó, không nên tự ý sử dụng.
Bất kỳ loại thuốc nào.
Mà không có chỉ định.
Hướng dẫn của bác sĩ.